Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết vào chiều ngày 29 tháng 11 sẽ tổ chức họp báo chính thức công bố phương án tổ chức kỳ thi.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025.
Và đây là thông tin được các nhà trường, học sinh và phụ huynh mong đợi trong suốt thời gian qua.
Bởi lẽ đây là năm đầu tiên các học sinh học theo chương trình giáo dục phổ thông mới 2018 sẽ tốt nghiệp bậc trung học phổ thông. Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lấy ý kiến công luận về 3 phương án.
các nhà trường học sinh và phụ huynh mong đợi trong suốt thời gian qua
Ba phương án học sinh đều sẽ thi hai môn trong số các môn lựa chọn nhưng khác nhau ở số môn thi trong các nhóm các môn học bắt buộc.
Theo công bố kết quả khảo sát của Bộ Giáo dục và Đào tạo, phương án thi 4 môn là phương án có tỷ lệ lựa chọn nhiều hơn so với các phương án còn lại.